Nhằm khắc phục những thiệt hại do ảnh hưởng của cơn bão số 12 gây ra.
Thành phố Đà Nẵng đang khẩn trương khôi phục lại cảnh quan đô thị.
Để phục vụ cho tuần lễ cấp cao APEC hai nghìn.
Sáng nay, mùng 5 tháng 11, tại Đà Nẵng vẫn còn mưa to, gió lớn.
Nhưng tại các tuyến đường ven biển Hoàng Sa, Trường Sa, Võ Nguyên Giáp.
Thuộc các quận Sơn Trà, Ngũ Hành Sơn.
Nhiều người dân và chính quyền địa phương đã tích cực đội mưa dọn dẹp cây cối.
Pano tuyên truyền ngã đổ, gây ảnh hưởng không nhỏ tới mỹ quan đô thị.
Khi tuần lễ cấp cao APEC sắp đến gần.
Những thiệt hại thì cũng rất nặng, 100% bị thiệt hại.
Giờ anh em phải tập trung hết tất cả lực lượng anh em để dọn dẹp.
Để trả lại mặt bằng cho để sự diễn ra của APEC.
Còn 2 ngày nữa sắp tới, anh em phải tập trung dọn dẹp cho kịp tiến độ.
Gió lớn kèm theo mưa lớn kéo dài từ tối hôm trước.
Đã khiến một số tuyến đường dọc biển Đà Nẵng bị lấp bởi cát biển.
Xác định đây là tuyến đường trọng điểm phục vụ tuần lễ cấp cao APEC.
Xí nghiệp môi trường quận Ngũ Hành Sơn đã tập trung lực lượng giải quyết tình trạng trên.
Sớm trả lại mỹ quan phục vụ APEC.
Các lực lượng tại thành phố Đà Nẵng đã tăng cường gia cố lại các bảng hiệu.
Cây xanh trên các tuyến đường trọng điểm phục vụ APEC.
Nhằm giảm tối đa thiệt hại do mưa gió gây ra. Hiện nay thì tất cả các phương án đều được đưa ra và giao cho từng bộ phận một phụ trách để mà có thể đảm bảo được cái mỹ quan đô thị phục vụ APEC. Có thể là nếu như trường hợp xấu nhất không thể đáp ứng lại thì vẫn có thể đảm bảo mỹ quan để phục vụ cho APEC.
Dù đã huy động nhiều lực lượng tham gia dọn dẹp.
Chỉnh trang đô thị kèm với quyết tâm cao của chính quyền các cấp.
Nhưng với tình hình mưa gió kéo dài như hiện nay.
Việc trả lại cảnh quan đô thị đã được thành phố.
trang hoàng phục vụ apec sẽ gặp nhiều khó khăn
Sẽ gặp nhiều khó khăn.